Ngân hàng đồng loạt giảm lãi suất huy động ở kỳ ngắn hạn.
Cà phê Việt tăng mạnh thị phần tại thị trường Nhật Bản.
Đó là những thông tin giá cả thị trường đáng chú ý của ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Một loạt ngân hàng đã tiếp tục giảm lãi suất tiền gửi.
Từ 1 đến 4 điểm phần trăm.
Tập trung vào các kỳ hạn từ 6 tháng đến dưới 12 tháng.
Trong đó nhóm bốn ngân hàng thương mại nhà nước.
Gồm Vietinbank, Vietcombank, BIDV và Agribank.
Có mức giảm từ 0,1 đến 0,2 điểm phần trăm.
Theo nhận định của giới phân tích.
Lãi suất huy động liên tục được điều chỉnh giảm mạnh trong thời gian gần đây.
Là do thanh khoản của các ngân hàng thương mại khá dồi dào.
Sáu tháng đầu năm 2020.
Nhật Bản tăng nhập khẩu cà phê từ Việt Nam.
Và giảm nhập khẩu từ Brazil.
Các chuyên gia cho rằng.
Nhờ hương vị mạnh, thơm nồng và giá rẻ.
Cà phê Robusta của Việt Nam.
Đang thiết lập sự hiện diện vững chắc tại thị trường Nhật Bản.
Trong các nước sản xuất cà phê ở Đông Nam Á.
Thì Việt Nam là nước bảo đảm nguồn cung ổn định hơn cả.
Nhờ sản lượng lớn.
Đây là cơ hội cho ngành cà phê Việt Nam ở thị trường này.
Những ngày vừa qua.
Giá hoa cúc tại thành phố Đà Lạt.
Và các địa phương của tỉnh Lâm Đồng đang tăng cao.
Với giá bán từ 2.500 đến 4.000 đồng một cành.
Nguyên nhân do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Hoa không bán được.
Nên nhiều nhà vườn ngừng canh tác hoặc trồng cầm chừng.
Cộng thêm thời tiết không thuận lợi.
Nên nhiều diện tích hoa phục vụ cho dịp rằm tháng 7 không kịp nở.
Không chỉ hoa cúc khan hiếm.
Nhiều loại hoa khác như cát tường, cẩm chướng giá cũng tăng.
Nhưng không đủ nguồn cung.